Trên thế giới vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp. Mỗi người dân cần phải ý thức về khoảng cách giữa mỗi người khi ra nơi công cộng để có thể bảo vệ cho sức khỏe của bản thân, gia đình và xã hội.
Theo như dự báo, thì dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp, chưa xác định được thời điểm kết thúc.
Và nhằm vượt qua những khó khăn, tiếp tục thúc đẩy phát triển sản xuất, bảo đảm hoàn thành các chỉ tiêu sản xuất nông nghiệp.
Tỉnh Lào Cai đã chủ động triển khai các giải pháp trong điều kiện dịch bệnh COVID-19.
Xã Bản Lầu, huyện Mường Khương được coi là thủ.
Phủ dứa của tỉnh Lào Cai với hơn 700 hectare.
Để giúp bà con ổn định sản xuất, chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng đã tích cực tìm hướng tiêu thụ.
Giới thiệu các doanh nghiệp, công ty chế biến nông sản trong nước để ký kết hợp đồng thu mua cho bà con nông dân.
Giai đoạn đầu tháng 3 thì do có ảnh hưởng thì giá thành nó xuống thấp khoảng 2.500 đến 3.000 kg.
Nhưng trong đoạn này, với sự tích cực của các huyện như là huyện Bảo Thắng, huyện Mường Khương.
Các doanh nghiệp đã trực tiếp lên trên này thu mua và đưa vào bảo quản và tiêu thụ.
Nên là người dân, đối với người dân trồng dứa năm nay thì thu nhập không cao nhưng vẫn đảm bảo được chi phí sản xuất.
Tỉnh Lào Cai cũng tập trung chỉ đạo khắc phục những khó khăn, đẩy mạnh phát triển sản xuất nông lâm nghiệp.
Chăn nuôi thủy sản, đáp ứng nhu cầu lương thực thực phẩm của nhân dân trong và ngoài tỉnh.
Tăng cường các hoạt động xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường tiêu thụ các mặt hàng trên các trang thương mại điện tử.
Chúng tôi đặc biệt quan tâm đến lĩnh vực nông nghiệp, các cái sản phẩm sản xuất sản phẩm nông nghiệp.
Cụ thể là trong thời gian vừa rồi thì ngành Công Thương đã chỉ đạo điều chỉnh các cái nhiệm vụ liên quan đến hoạt động xúc tiến thương mại.
Để tăng cường các cái giải pháp phù hợp trong cái điều kiện mà hiện nay cả thế giới đang thực hiện quyết liệt các cái biện pháp để phòng chống dịch.
Để góp phần xúc tiến cũng như đẩy mạnh tiêu thụ các sản phẩm hàng hóa.
Dịch bệnh đã và đang ảnh hưởng tới mọi mặt đời sống kinh tế xã hội, trong đó có ngành nông nghiệp.
Việc chỉ đạo kịp thời những giải pháp tích cực phù hợp của tỉnh Lào Cai góp phần tháo gỡ khó khăn cho ngành nông nghiệp của địa phương.
Ổn định đời sống của người nông dân vùng cao.
Thưa quý vị, thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Hôm nay cả nước đã xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông, làm 46 người thương vong.
Nguyên nhân chủ yếu là do đi không đúng phần đường và sử dụng rượu bia.
Trong ngày 2 tháng 5, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra, phát hiện và xử lý 7.931 trường hợp vi phạm quy định về an toàn giao thông.
Tăng 4.921 trường hợp so với cùng kỳ năm trước.
Xử phạt hành chính gần 3 tỷ đồng, trong đó có 7.804 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tạm giữ 91 ô tô.
Mô tô, tước 428 giấy phép lái xe các loại, xử lý 496 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc C08 đã bố trí 32 ca tuần tra kiểm soát cơ động.
Kết hợp tuyên truyền nhắc nhở người tham gia giao thông đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc.
Lập biên bản 29 trường hợp vi phạm, xử lý hành chính 57,7 triệu đồng, tước 3 giấy phép lái xe.
Trên tuyến đường thủy, lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện và xử lý 127 trường hợp vi phạm, phạt hành chính 11,2 triệu đồng.
Thưa quý vị, chính thức lùi thời gian áp dụng bộ câu hỏi sát hạch lái xe mới sang ngày 1 tháng 8.
Đây là thông tin từ Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Người thi lấy bằng sẽ thi bộ 600 câu hỏi, tăng 150 câu so với bộ câu hỏi cũ.
Thời điểm áp dụng sẽ lùi sang ngày 1 tháng 8 thay vì ngày 1 tháng 6 như thông báo trước đó.
Điểm đáng chú ý là bộ câu hỏi mới.
Có một chương riêng gồm 60 câu hỏi điểm liệt.
Học viên chỉ cần làm sai một câu điểm liệt sẽ bị đánh trượt phần thi lý thuyết.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu các sở, các cục, các ban quản lý dự án.
Nhà đầu tư BOT triển khai quy chuẩn quốc gia về báo hiệu đường bộ của Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ đã ban hành thông tư số 54 ban hành quy chuẩn quốc gia về báo hiệu đường bộ, thay thế quy chuẩn năm 2000.
Quy chuẩn mới điều chỉnh theo.
Hướng rõ ràng hơn, hạn chế tình trạng hiểu nhầm và cập nhật một số tình huống thực tiễn phát sinh.
Quy chuẩn mới sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7.
Đồng thời ra soát điều chỉnh hệ thống báo hiệu trên đường bộ đang khai thác.
Bảo đảm hệ thống báo hiệu đường bộ phù hợp quy chuẩn mới. Thưa quý vị,
Trong những năm gần đây ở tỉnh Đắk Lắk, hạn hán có xu hướng tăng theo từng năm.
Tuy nhiên, một số công trình thủy lợi đã phát huy công năng, góp phần giải quyết bài toán khô hạn.
Thúc đẩy sản xuất, cung cấp nước sinh hoạt trong mùa khô.
Từ khi cụm công trình thủy lợi E Súp Thượng đi vào hoạt động.
Đã biến nơi đây thành một trong những vựa lúa lớn nhất vùng Tây Nguyên.
Từ chỗ sản xuất phụ thuộc vào nước mưa.
Đến nay hơn 5.000 hecta lúa gieo cấy được hai vụ, thậm chí là ba vụ với năng suất rất cao. Trước đây thì gọi như là nhà tôi có 1 hecta 6 mà trước.
Trong đó cụm công trình thủy lợi lớn nhất tại Đắk Lắk là hồ Ea Súp Thượng và Ea Súp Hạ.
Với diện tích mặt nước gần 1.500 hectare, dung lượng nước chứa lên đến 146 triệu m ba.
Cùng với hệ thống canh mương, công trình giải quyết được nước tưới cho gần 9.500 ha lúa cùng với diện tích các loại cây trồng khác.
Ở trên tỉnh Đắk Lắk thì thời gian gần đây thì nhà nước đầu tư một số công trình thủy lợi khá lớn.
Đặc biệt như Ea Súp, rồi Krông Búk hay cả Buôn Dông, Cư Mờ Nga.
Thì những công trình này phát huy hiệu quả khá lớn.
Công trình Ea Súp ngoài cái phục vụ nước cho cây trồng thì nó còn nước sinh hoạt cho nhân dân.
Nếu không có cái công trình này thì thậm chí nước sinh hoạt của nhân dân ở trên các tuyến kênh chúng tôi cũng không có nước.
Đối với tỉnh Đắk Lắk, việc đảm bảo nguồn nước có ý nghĩa sống còn để duy trì sản xuất nông nghiệp bền vững.
Đặc biệt trong bối cảnh biến đổi khí hậu đang ngày càng tác động sâu sắc, làm mùa khô kéo dài, khốc liệt hơn.
Việc xây dựng các công trình thủy lợi lớn như hồ E Súp Thượng có ý nghĩa rất lớn trong việc giữ nước.
Điều tiết nguồn nước phục vụ sản xuất nông nghiệp bền vững cũng như cung cấp nước sinh hoạt trong mùa khô.
Thưa quý vị, vụ đông xuân năm nay, tỉnh Quảng Trị gieo cấy hơn 26.000 ha lúa.
Nhờ áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật và các giải pháp khác nên năng suất lúa đạt cao nhất từ trước cho đến nay.
Đặc biệt là bà con nông dân cũng tập trung đầu tư cho các giống lúa chất lượng cao nên đầu ra rất ổn định.
Trên nhiều cánh đồng ở tỉnh Quảng Trị, những ngày này, người nông dân đang tập trung thu hoạch lúa đông xuân.
Ước tính bình quân năng suất vụ đông xuân đạt hơn 59 tạ một ha, có nơi đến 80 tạ một ha.
Năm nay được đánh giá là năm được mùa lớn nhất từ trước đến nay.
Nhờ thời tiết thuận lợi nên các chi phí cho dặm tỉa cũng như phun thuốc của người dân thấp hơn so với vụ trước. Vụ năm nay là trên đồng ruộng và bảo vệ thực vật là chúng tôi không phun một thứ thuốc nào, chỉ có trừ trường hợp thuốc.
Cỏ lúc ban đầu, còn ngoài ra là không có sâu bệnh gì cả, cho nên là lúa này là đảm bảo lúa sạch, gặt lên và đến chiều thì có thu mua thương lái đến là cân.
Hiện tại giá lúa của tỉnh Quảng Trị khoảng hơn 34 triệu đồng một hectare.
Một số mô hình người dân trồng lúa hữu cơ chất lượng cao thì có giá khoảng 40 triệu đồng một hectare.
Toàn tỉnh Quảng Trị sản xuất lúa chất lượng cao hơn 21.000 ha, chiếm 80% diện tích toàn tỉnh.
Trước tình hình biến đổi khí hậu như hiện nay, có khả năng hạn hán sẽ xảy ra trong vụ hè thu tới ở tỉnh Quảng Trị, tỉnh cũng đã có một số giải pháp. Ngay từ bây giờ, Ủy ban tỉnh đã chỉ đạo ngành nông nghiệp phát triển nông thôn ban hành một cái lịch thời vụ có cái tính khoa học, đưa các cái loài giống ngắn ngày và cực ngắn đưa vào sản xuất và chuyển đổi một số cái diện tích đất có thể thiếu nước để trồng các cái loài cây trồng cạn, nâng cấp các cái hồ đập có cái.
Phục vụ cái nước sản xuất nông nghiệp cũng như nước sinh hoạt ở vùng đô thị và cái vùng nông thôn một cách hợp lý.
Nhờ ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất, kiểm soát chặt chẽ dịch bệnh và chọn các loại lúa giống chất lượng cao, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Nên vụ đông xuân năm nay, nông dân tỉnh Quảng Trị rất phấn khởi vì lúa vừa được mùa lại được.